Theo thông tin từ lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết, tính đến thời điểm hiện tại.
Đã có 23 trạm thu phí BOT trên toàn quốc thực hiện việc giảm phí đường bộ.
Cũng theo Thứ trưởng Nguyễn Hồng Trường cho biết thêm, việc giảm phí tại các trạm thu phí BOT.
Chủ yếu trên 5 quốc lộ quan trọng, đó là quốc lộ 1, quốc lộ 5, quốc lộ 51, quốc lộ 1.
Đoạn thành phố Hồ Chí Minh đi Trung Lương và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên.
Đây là những trạm liên quan đến vận tải rất lớn nên việc giảm chi phí có ý nghĩa thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Trước đó, Chính phủ đã ra nghị quyết yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính.
Chỉ đạo tiếp tục giảm phí bot tối thiểu ở 19 trạm thu phí trong năm 2016.
Từ tháng 8 năm 2016, Chính phủ đã yêu cầu giảm phí BOT từ 10 đến 15% ở 45 trạm thu phí.
Nhằm giảm bớt khó khăn cho doanh nghiệp.
Theo thống kê, cả nước hiện nay có 86 trạm thu phí BOT.
Do Bộ Giao thông Vận tải quản lý, trong đó có 45 trạm đang và chuẩn bị thu phí.